Công ty Bảo hiểm Nhân thọ Daiichi Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB vừa tổ chức lễ ký kết hợp tác chiến lược dài hạn 15 năm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện một số bộ ngành có liên quan đã tham dự buổi lễ.
Với thỏa thuận hợp tác này, Daiichi Life Việt Nam sẽ là đối tác độc quyền phân phối tất cả các sản phẩm bảo hiểm nhân thọ.
Và các quyền lợi bổ trợ ưu việt theo lựa chọn của khách hàng SHB trong thời hạn 15 năm.
Theo đó, tất cả các khách hàng của SHB sẽ được giới thiệu và tiếp cận những giải pháp trọn gói cả về ngân hàng và bảo hiểm.
Thông qua hệ thống mạng lưới rộng khắp của SHB trên toàn quốc và kinh nghiệm chuyên môn trong lĩnh vực bảo hiểm của Daiichi Life Việt Nam.
Sự kiện ký kết hợp tác chiến lược dài hạn trong 15 năm giữa Daiichi Life Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Là dấu mốc quan trọng trong việc tạo ra.
Nền tảng phát triển bền vững, lâu dài, thịnh vượng giữa Daiichi Life Việt Nam và SHB trong thời gian tới.